Ngày 10 tháng 3, đội quản lý thị trường số 3 thuộc Chi cục Quản lý thị trường tỉnh Lâm Đồng.
Đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính cửa hàng xăng dầu Trang Phước Lộc, xã Gia Hiệp, huyện Di Linh.
Số tiền 15 triệu đồng vì không bán hàng khi chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền chấp thuận.
Bằng văn bản theo quy định.
Trước đó vào ngày 8 tháng 3, tin báo từ người dân phản ánh đến mua dầu diesel 0,05 m.
Tại cửa hàng xăng dầu Trang Phước Lộc thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn Trang Phước Lộc.
Nhưng bị nhân viên cửa hàng từ chối vì hết dầu.
Tuy nhiên, khi cơ quan chức năng đến kiểm tra tại cửa hàng này vẫn còn 5.733 lít dầu diesel.
Trong bồn chứa và số lượng xăng RON 953 còn 10.654 lít trong bồn chứa.
Cũng tại thời điểm kiểm tra, người đại diện của công ty trách nhiệm hữu hạn Trang Phước Lộc.
Không xuất trình được hóa đơn, chứng từ liên quan đến lượng xăng RON 953 và dầu diesel mua vào.
Bán ra của cửa hàng xăng dầu Trang Phước Lộc.
Theo biên bản kiểm tra, cơ quan chức năng xác định cửa hàng xăng dầu Trang Phước Lộc.
Vi phạm về hành vi không bán hàng khi chưa được cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền.
Chấp thuận bằng văn bản theo quy định.
Cụ thể là không bán dầu diesel cho khách hàng có nhu cầu, xăng RON 953 vẫn bán bình thường.
Ngày 1 tháng 3, trước thời điểm giá xăng dầu được điều chỉnh giá bán, cửa hàng xăng dầu Đức Long Bảo Lộc.
Thành phố Bảo Lộc đã cố tình găm hàng, chỉ bán cho mỗi khách 30.000 đồng mỗi xe.
Và cũng bị đội quản lý thị trường số 3 lập.
Biên bản vi phạm hành chính, xử phạt 15 triệu đồng theo quy định.
Trước tình hình giá dầu thế giới áp sát ngưỡng 140 USD một thùng.
Nhiều doanh nghiệp dự báo giá bán lẻ xăng dầu trong nước sẽ tăng rất mạnh vào kỳ điều hành tới.
Giá dầu thế giới rạng sáng ngày 7 tháng 3 bất ngờ tăng vọt và chạm mức 139 USD một thùng.
Hiện, giá dầu đã tăng khoảng 60% kể từ đầu năm 2022 tới nay.
Làm dấy lên lo ngại về tăng trưởng kinh tế toàn cầu và lạm phát sau giai đoạn đình trệ.
Vì dịch covid.
Capital Management dự đoán sự suy giảm kéo dài đối với xuất khẩu dầu của Nga.
Cùng với nhu cầu lao dốc có thể đẩy giá dầu lên khoảng 150 175 USD một thùng.
Thậm chí có thể vượt quá 200 USD, gần gấp đôi mức giá hiện tại.
Từ đầu năm 2022, giá xăng dầu trong nước đã được điều chỉnh 5 đợt.
Tính từ mốc 25 tháng 12 năm 2021 đến lần gia tăng gần nhất là mùng 1 tháng 3.
Làm cho giá xăng RON 95 tăng 3.537 đồng một lít, giá xăng E5 RON 92.
Tăng 3.521 đồng một lít lên mức 26.830 đồng một lít, mức cao nhất từ trước đến nay.
Dữ liệu từ Bộ Công Thương cho thấy giá xăng thành phẩm bình quân trên thị trường Singapore.
Cập nhật đến hết ngày ba tháng 3 đã tăng hơn 10% so với ngày 1 tháng 3.
Ở mức là 130,51 USD một thùng đối với xăng RON 92, xăng RON 95 là 133,35 USD một thùng.
Lãnh đạo một doanh nghiệp đầu mối ở tp hcm cho biết, ngay sau ngày điều chỉnh giá ngày 1 tháng 3.
Giá dầu bắt đầu biến động mạnh.
Giá xăng nhập khẩu đã bao gồm chi phí vận chuyển đến ngày bảy tháng 3.
Ở mức là 145,88 USD một thùng đối với xăng RON 95 và 142,01 USD một thùng đối với xăng E5 RON 92.
Với mức giá này, dự đoán giá bán xăng trong nước sẽ tăng khoảng 2.100 đến 2.400 đồng một lít.
Tức là sẽ tiến sát mốc 30 đồng một lít.
Từ nay đến ngày 11 tháng 3, nếu giá dầu thô tiếp tục tăng thì giá xăng trong nước sẽ không dừng.
Ở mức tăng 2.100 đến 2.400 đồng một lít.
Tương tự, trao đổi với Dinh, một lãnh đạo công ty nhiên liệu Sài Gòn thừa nhận giá dầu thô trên thế giới.
Đang tăng chóng mặt, trung bình giá tăng khoảng 10 USD một thùng.
Trong khi đó, cơ quan điều hành vẫn điều chỉnh theo chu kỳ 10 ngày một lần.
Chính vì vậy, kỳ điều hành giá tiếp theo vào ngày 11 tháng 3, giá xăng sẽ tăng rất mạnh.
Ở mức hơn 2.000 đồng một lít, còn dầu sẽ hơn 1.000 đồng một lít, ông nói.
Cũng theo vị lãnh đạo trên, sau kỳ điều hành giá xăng ngày 1 tháng 3.
Tình hình kinh doanh của nhiều doanh nghiệp xăng dầu.
Không mấy khả quan vì đang phải gồng lỗ 1.000 đồng đến 2.000 đồng một lít.
Khi giá nhập bằng giá bán lẻ, chiết khấu thấp.
Thậm chí âm lại phải bù thêm nhiều chi phí vận chuyển, mặt bằng, lương nhân viên.
Ông nói thêm, những doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu theo hệ thống như SFC.
Có đầu mối cung cấp ổn định, do đó nguồn hàng vẫn đáp ứng đủ nhu cầu của người dân.
Hiện nay, nhiều doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu phía Nam cho biết.
Không chỉ ở mức chiết khấu thấp mà mặt hàng này cũng gặp nhiều khó khăn vì nguồn cung.
Chủ một doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu ở Sóc Trăng cho biết.
Sau kỳ điều hành mức chiết khấu là 100 hai trăm linh đồng một lít đối với xăng.
Nhưng chỉ một ngày sau, khi giá dầu thế giới tăng vọt, chiết khấu đã về mức 0 đồng.
Đại diện này nói, chưa kể chi phí vận chuyển từ kho về.
Chi phí nhân công và mặt bằng, thuế VAT khiến doanh nghiệp không thể gồng nổi.
Đại diện này đề xuất cơ quan điều hành cần linh hoạt.
Rút ngắn thời gian điều chỉnh giá cho phù hợp với diễn biến thị trường thế giới.
Trước đó, tại họp báo chính phủ thường kỳ chiều ngày 4 tháng 3.
Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải cho biết.
Theo Nghị định 95 có hiệu lực từ ngày 2 tháng 1.
Liên Bộ Công Thương Tài chính sẽ điều hành giá xăng dầu 10 ngày một lần.
Tức là ngày mùng 1, 11 và 21.
Tuy nhiên, ông cho biết, trong đó có quy định với trường hợp xăng dầu có biến động bất thường.
Ảnh hưởng đến tình hình sản xuất, kinh doanh của người dân.
Liên bộ sẽ báo cáo Thủ tướng xem xét.
Ông cũng nói thêm và khẳng định theo đúng quy định liên bộ sẽ điều hành 10 ngày một lần.
Về phía Bộ Công Thương, Bộ trưởng đã thống nhất 2 ngày một lần.
Tổ công tác điều hành giá sẽ ngồi bàn họp với nhau.
Trao đổi về việc có cần thiết phải báo cáo chính phủ.
Xem xét quyết định thay đổi giá sớm hơn so với quy định hay không.
Để kìm giá xăng dầu, nhiều doanh nghiệp, chuyên gia kinh tế kiến nghị rằng.
Bộ Tài chính nên cân nhắc trình thêm các phương án với mức giảm mạnh hơn.
Hoặc xem xét giảm thêm thuế nhập khẩu và thuế tiêu thụ đặc biệt.
Theo ông Bùi Xuân Vũ, hiện nay Bộ Tài chính kiến nghị giảm 1.000 đồng một lít đối với xăng.
Nhưng giá dầu thế giới đang tăng rất cao.
Xăng trong nước dự báo tăng hơn 2 đồng một lít.
Nhưng chỉ giảm 1 đồng một lít thì không thấm vào đâu, ông nhìn nhận.
Trong góp ý gửi Bộ Tài chính về mức dự kiến giảm thuế bảo vệ môi trường với xăng dầu.
Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam cũng cho rằng mức giảm 500 đồng một lít dầu.
Đồng một lít xăng là thấp, cần giảm mạnh hơn.
Một số chuyên gia cũng cho rằng mức giảm thuế bảo vệ môi trường 1.000 đồng một lít.
Sẽ không có tác động quá nhiều tới việc giảm CPI và khó đạt được mục tiêu kiềm chế lạm phát.
Hỗ trợ phục hồi tăng trưởng, giảm khó khăn cho người dân và doanh nghiệp.
Nga hiện là nhà sản xuất dầu thô lớn thứ hai thế giới, xếp sau Mỹ.
Dữ liệu từ Cơ quan Năng lượng Quốc tế cho biết.
Quốc gia này xuất khẩu khoảng 7,85 triệu thùng dầu một ngày.
Khoảng 60% số đó đến châu Âu và 20% tới Trung Quốc.
Các nước châu Âu đang phụ thuộc 40% nguồn cung dầu từ Nga.
Trong khi Mỹ nhập khẩu khoảng 90.000 thùng một ngày.
Do vậy, bất cứ biến động nào ảnh hưởng đến nguồn cung cấp dầu.
Có thể dẫn đến cú sốc năng lượng cho toàn thế giới.
Bộ Công Thương đề nghị giảm mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng từ 2.000 đồng một lít.
Dầu từ 1.000 đồng một lít.
Chiều ngày 9 tháng 3.
Bộ Công Thương có văn bản gửi Bộ Tài chính kiến nghị tăng mức giảm thuế bảo vệ môi trường.
Ở mức cao hơn tại dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về mức thuế bảo vệ môi trường đối với xăng dầu.
Cụ thể, Bộ đề nghị giảm 50% so với mức thuế hiện tại đang áp dụng.
Theo đó, mức giảm cơ quan này kiến nghị là 2 đồng một lít đối với xăng.
Đồng một lít đối với dầu diesel, dầu ma rút, dầu hỏa và mỡ nhờn.
Theo cơ quan này, việc giảm mạnh thuế là để có dư địa điều hành, bình ổn giá xăng dầu trong nước khi giá thế.
Tăng mạnh, tác động bất lợi đến đời sống, sản xuất của người dân, doanh nghiệp.
Mục tiêu phục hồi tổng thể nền kinh tế sau đại dịch.
Với mức giá xăng dầu thành phẩm trên thị trường thế giới nêu trên.
Bộ cho rằng sẽ tác động lớn đến giá xăng dầu thành phẩm trong nước.
Đẩy giá xăng dầu trong nước đến kỳ điều hành vào ngày 11 tháng 3.
Có thể tăng 5 đồng đến 8 đồng một lít trên 1 kg.
Tùy loại, tương đương là 27 44% so với giá xăng dầu đầu năm.
Làm ảnh hưởng lớn đến CPI chung của cả nước năm 2024.
Ngày chín tháng 3.
Giá dầu WTI tăng lên 125,68 USD một thùng.
Dầu Brent 130,53 USD một thùng.
Thị trường thế giới tiếp tục diễn biến phức tạp.
Xung đột vũ trang giữa Nga và Ukraine dẫn đến các lệnh trừng phạt của Mỹ và EU với Nga.
Gây nên thiếu hụt nguồn cung trong khi nhu cầu đang tăng mạnh.
Vì các nước triển khai các biện pháp phục hồi kinh tế.
Trước đó, trong góp ý gửi Bộ Tài chính về mức dự kiến giảm thuế bảo vệ môi trường với xăng dầu.
Liên đoàn Thương mại và Công nghiệp Việt Nam cũng cho rằng mức giảm 500 đồng một lít dầu.
Đồng một lít xăng là thấp, cần giảm mạnh hơn.
Một số chuyên gia cũng cho rằng mức giảm thuế bảo vệ môi trường 1.000 đồng một lít.
Sẽ không tác động quá nhiều tới việc giảm CPI và khó đạt được mục tiêu kiềm chế lạm phát.
Hỗ trợ phục hồi tăng trưởng, giảm khó khăn cho người dân và doanh nghiệp.
Từ đầu năm 2022, giá xăng dầu trong nước được điều chỉnh 5 đợt.
Tính từ mốc ngày 25 tháng 12 năm 2021 đến lần tăng giá gần nhất là ngày 1 tháng 3.
Theo đó, giá xăng RON 95 tăng 3.537 đồng một lít.
Giá xăng E5 RON 92 tăng 3.521 đồng một lít.
Lên mức 26.830 đồng một lít, mức cao nhất từ trước đến nay.
Để bảo đảm duy trì việc cung ứng, bình ổn thị trường mặt hàng giá xăng dầu trong thời gian tới.
Bộ Công Thương cũng vừa có văn bản đề nghị các địa phương chỉ đạo các cơ quan quản lý.
Và các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu trên địa bàn.
Bảo đảm nguồn cung và chấp hành nghiêm pháp luật trong kinh doanh xăng dầu.
Bộ Công Thương đề nghị tăng cường kiểm tra việc tuân thủ quy định về niêm yết.
Bán đúng giá niêm yết và thời gian đăng ký bán của các cửa hàng bán lẻ xăng dầu trên địa bàn.
Trường hợp phát hiện có sai phạm, xử lý nghiêm các vi phạm hoặc báo cáo cấp có thẩm quyền để xử lý nghiêm theo quy định.